Vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Thường trực Chính phủ và Ban chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Để thảo luận về thời điểm và cách thức để đưa hoạt động sản xuất kinh doanh và đời sống của nhân dân trở lại bình thường vào lúc nào.
Đồng thời xem xét phân loại địa phương ra ba nhóm để tiếp tục kéo dài cách ly xã hội.
Theo thông tin mới nhất phóng viên chúng tôi vừa cập nhật.
Thì cụ thể là đối với nhóm có nguy cơ cao 12 tỉnh thành phố gồm Hà Nội, Lào Cai, Quảng Ninh, Bắc Ninh, Ninh Bình, Đà Nẵng, Quảng Nam, Bình Thuận, Khánh Hòa.
Thành phố Hồ Chí Minh, Tây Ninh, Hà Tĩnh tiếp tục thực hiện nghiêm tất cả các nội dung chỉ thị số 16 đến hết ngày 22 tháng 4 năm 2020.
Hoặc có thể đến ngày 30 tháng 4 năm 2020, Ban chỉ đạo sẽ đánh giá và báo cáo đề xuất Thủ tướng quyết định.
Quý vị khán giả thân mến.
với quyết tâm chỉ thị số mười sáu
Trị cao, cùng với sự đồng lòng nhất trí của toàn Đảng, toàn quân và toàn dân.
Thì dẫu cuộc chiến chống dịch phía trước còn nhiều gian nan.
Nhưng chúng ta nhất định sẽ chiến thắng vì mục tiêu cao nhất là sức khỏe và tính mạng của mỗi người dân.
Đúng như lời hiệu triệu của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đoàn kết một lòng, thống nhất ý chí và hành động để mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch.